Việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát khai thác đất đá dưới chân đập Trà Cân, xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam thời gian qua đã gây nên mối lo ngại về nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn cho công trình thủy lợi này.
Sau khi có ý kiến phản ánh của người dân, chính quyền địa phương đã yêu cầu công ty này dừng ngay hoạt động khai thác đất đá tại đây, đồng thời khắc phục diện tích khai thác vượt ngoài ranh giới cho phép. Tuy nhiên, việc tổ chức khắc phục còn rất nhiều bất cập.
Đây là hiện trường khu vực khai thác đất đá của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát tại thôn Phú Hải, xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc.
Vị trí khai thác này chỉ cách bờ đập chính và tràn xả lũ đập Trà Cân khoảng 300 mét.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát khai thác đất đá ngay dưới chân đập đã làm cho đơn vị quản lý đập Trà Cân và người dân vùng hạ du lo lắng về nguy cơ mất an toàn con đập này.

Trước sự phản ánh kiến nghị của người dân và chính quyền địa phương, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đại Lộc đã tiến hành kiểm tra việc khai thác đất đá công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khoáng sản Hưng Lộc Phát.
Qua kiểm tra, phát hiện công ty này đã khai thác khoáng sản vượt ra ngoài ranh giới khu vực được cấp phép với diện tích khoảng 3.000 m hai.
Qua đó, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đại Lộc đã kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện xử phạt hành vi vi phạm đối với công ty này.
Về vấn đề xử lý thì căn cứ vào Nghị định 33 thì chúng tôi tiến hành xử lý và đã tham mưu cho Ủy ban nhân huyện về cái xử phạt với cái quy định này.
Chấn chỉnh yêu cầu công ty Hưng Hiệp Phát là phải phục hồi lại cái hiện trạng.
Đến nay ông Huỳnh Thanh Xuân đã trồng keo trên cái diện tích đất này là khắc phục rồi.
Nhưng về xử lý là phải xử lý theo quy định để giữ nghiêm cái kỷ cương trong vấn đề.